Vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang cho biết vừa triệt xóa một tụ điểm cờ bạc tại phường An Hòa.
Bốn đối tượng là nữ giới đã bị bắt quả tang với mỗi ván sát phạt lên tới 66 triệu đồng.
Cụ thể, vào chiều ngày 29 tháng 10, tổ công tác thuộc công an thành phố Rạch Giá bất ngờ kiểm tra căn nhà tại phường An Hòa.
Bắt quả tang bốn đối tượng nữ đang đánh bài ăn tiền là Trần Thị Trắng Em, Trần Thị Nina, Lưu Thị Phụng.
Cùng chú thành phố Rạch Giá và Trần Thị Quế Chi, chú huyện Vĩnh Thuận.
Kiểm tra tại chiếu bạc và trên người các đối tượng, tổ công tác thu giữ tăng vật gồm 10 bộ bài và số tiền 700 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật phục vụ cho việc đánh bạc.
Các đối tượng khai nhận hàng ngày cả nhóm tụ tập cùng nhau đánh bài ăn tiền tại nhà của Trắng Em.
Ăn thua mỗi ván là 66 triệu đồng và Tráng Em đứng ra thu tiền sâu là 900.000 đồng.